Lựa chọn vào học các trường trung học phổ thông và tiếp tục theo đuổi con đường học lên đại học đã không còn là lối đi duy nhất.
Các em học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở hoàn toàn có thể lựa chọn chương trình học 9 cộng, học song song bằng văn hóa và nghề.
Thậm chí có thể hoàn thành cao đẳng chính quy vào năm 18, 19 tuổi.
Điều này đang trở thành xu hướng lựa chọn của nhiều học sinh và phụ huynh.
Đồng thời cũng là mục tiêu nâng cao chất lượng nguồn lao động của nước ta trong thời gian tới.
Không lựa chọn con đường vào học trường trung học phổ thông như hầu hết bạn bè.
Các em học sinh này lựa chọn học hệ song bằng văn hóa và học nghề tại trường trung cấp nghề cơ khí số 1 Hà Nội. Lúc em học lớp 9 thì trường trung cấp nghề cơ khí 1 Hà Nội có sang chia sẻ những thông tin của trường và em nhận thấy môi trường tốt, với cả bọn em học ở đây 3 năm nên được hai bằng, cả bằng nghề và bằng trung cấp. Sau này học xong thì em muốn thi đại học nữa. Từ khi em học lớp 9 ạ, cái lúc mà cuối cấp thì các cô ở trường này đến trường em để tuyển học sinh. Các cô nói rất chu đáo là ngôi trường này rất tốt, dạy học sinh.
Mặc dù suốt những tháng đầu năm, ảnh hưởng của dịch Covid-19 cũng tác động không nhỏ đến công tác tuyển sinh của nhà trường.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, nhà trường đã tuyển sinh được gần 700 em.
Chiếm hơn 90% so với chỉ tiêu đề ra.
Vài năm trở lại đây, công tác phân luồng sau trung học cơ sở đã được đẩy mạnh và mang lại tín hiệu tích cực.
Tuy chưa đạt được con số như kỳ vọng 30% học sinh trung học cơ sở theo học nghề.
Nhưng có thể nói, suy nghĩ học nghề, chọn nghề, nơi học sinh và phụ huynh đã thay đổi rất nhiều. Theo tôi thì cái việc phân luồng học sinh sau tốt nghiệp trung học cơ sở đi học nghề là rất cần thiết, nhưng phải làm đúng với bản chất của việc phân luồng, tức.
Những học sinh nào có năng khiếu để đi học nghề thì sẽ định hướng để cho đi học nghề ngay.
Chứ không phải những học sinh nào học yếu không thi được vào cấp 3 thì mới đi học nghề.
Thì cái việc đó nó sẽ nâng cao được cái chất lượng đầu vào khi học nghề và nó sẽ nâng cao được chất lượng của nguồn nhân lực.
Và khi mà học như vậy thì những em đó nó mới thực sự là nó yêu nghề.
Nó sẽ có cái quyết tâm trong cái con đường mà mình đã lựa chọn.
Sau chương trình học trung cấp song bằng văn hóa và học nghề.
Các em học sinh hoàn toàn có thể tiếp tục học lên cao đẳng, đại học nếu có nguyện vọng và khả năng.
Đây cũng là mục tiêu nhằm định hình sớm nguồn nhân lực chất lượng.
Chính phủ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đặc biệt quan tâm và hỗ trợ người học bằng nhiều chính sách như.
Miễn giảm học phí theo Nghị định số 86, trao học bổng.
Do đó, việc lựa chọn hướng rẽ sau trung học cơ sở bằng chương trình 9 cộng cao đẳng.
Phụ huynh hoàn toàn có thể tự tin rằng con cái ngoài việc trưởng thành, đáp ứng được nhu cầu thị trường.
Các em còn xác lập được công việc yêu thích để tự tin lập thân lập nghiệp.